Lễ tang cụ thể như sau. Từ 13 giờ đến 13 giờ 30, công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhất và quyết định của Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công cùng các quyết định khen.
Thưởng. Lễ viếng diễn ra từ 13 giờ 30 đến 16 giờ 30, lễ truy điệu từ 16 giờ 30 đến 17 giờ. Từ 17 giờ là lễ di quan đưa thi hài của ba liệt sĩ về đài hóa thân Hoàn Vũ, Thanh Trì, Hà Nội.
Cùng thời gian này, truyền hình Công an Nhân dân sẽ có bản tin đặc biệt để truyền tải tới quý vị những hình ảnh xúc động về lễ tang.
Sau đó, ba liệt sĩ sẽ được an táng tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Và cho dù là người mạnh mẽ đến đâu thì vẫn rớt nước mắt khi nghe những câu chuyện về sự hy sinh của những người lính quả cảm.
Ba con người, ba mảnh đời. Anh Quân, Việt và Phúc. Phúc là người trẻ nhất, mới 19 tuổi. Em đã ngã xuống khi ước mơ vẫn còn dang dở.
Ngôi nhà nhỏ.
Ở phố Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nơi người lính trẻ Nguyễn Đình Phúc gắn bó từ nhỏ.
Mấy ngày qua, các cơ quan tổ chức, cá nhân, đặc biệt là những người hàng xóm thường xuyên thăm hỏi, động viên và chia sẻ với gia đình.
Anh ngã xuống, để lại niềm tiếc thương vô hạn với tất cả mọi người.

Ngoan ngoãn, ưu tú của trường mang tên Nguyễn Đình Phúc đã hy sinh khi mới 19 tuổi.
Đây là nơi đã đặt nền móng cho những ước mơ đầu đời của người chiến sĩ trẻ. Dù đã hy sinh, nhưng những hình bóng, kỷ niệm về cậu học trò nhỏ mãi luôn trong tâm trí thầy cô, bạn bè.
Ước mơ của Phụng là trở thành một chàng kỹ sư máy tính. Và tôi cũng không thể ngờ rằng là cái ước mơ đấy nó lại dang dở.
Con ở trong cô vẫn là Phúc ngày nào.
Nhút nhát, đầy cá tính. Và cô vẫn tưởng tượng, vẫn hy vọng ở nơi nào đó con sẽ thực hiện được tất cả những ước mơ của con.
Phúc sẽ là một học sinh rất là ngoan và đặc biệt là có một niềm đam mê rất là lớn với bộ môn tin học.
Trước khi mà vào học với mình thì Phúc cũng đã tự viết được những cái phần mềm.
Rồi Phúc có hỏi ý kiến mình thì mình cũng rất ấn tượng với cả cái khả năng tự học của Phúc.
Trong tin nhắn cuối cùng mà hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc gửi đến nhóm bạn thân.
Là niềm vui khi vừa cùng đồng đội hoàn thành nhiệm vụ tại vụ hỏa hoạn ở quận Cầu Giấy sáng ngày 1 tháng 8.
Ít ai biết rằng khi bước chân vào nghề lính cứu hỏa, Phúc đã yêu nghề và mong muốn gắn bó với nghề gian khó mà đầy cao cả này.
Bạn ấy có ước mơ đầu tiên là sẽ đi trở về để học cao hơn ở khoa ngoại.
nhưng mà bạn ấy cũng bảo là bạn ở trong đấy thì bạn ấy sẽ đi trở về để học cao hơn ở khoa ngoại ngữ
Bạn ấy bảo là trong này thích quá, phù hợp với tao, có khi tao sẽ trở thành người lính phòng cháy chữa cháy luôn.
Mặc dù Phúc đã hy sinh nhưng mà sự hy sinh của bạn vẫn là một niềm tự hào của bọn em.
Nếu như mà bạn đi ra đứng đây với em thì em vẫn sẽ chỉ nói những câu đơn giản như là.
Mày đi an toàn, nhớ cẩn thận và về đây.
Tại đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Cầu Giấy.
Từ nay sẽ thiếu vắng đi người em út mà ai cũng quý mến.
Gác lại đau thương, đồng đội của anh vẫn sẽ cố gắng tiếp tục vững bước để thực hiện những ước mơ còn dang dở.
Đồng chí Phúc là một chiến sĩ trẻ mới nhập ngũ tháng 2 năm nay và vừa về nhận công tác tại đơn vị tháng 6.
Tuy công tác trong một thời gian ngắn nhưng đồng chí Phúc rất là chăm chỉ, ngoan ngoãn.

đồng chí phúc là một chiến sĩ trẻ mới nhập ngũ tháng hai năm nay và vừa về nhận công tác ở vị đẳng sáu
Khi chiến đấu với giặc lửa, người lính tuổi 19 ấy đã không chùn bước.
Bởi giây phút cuối, tim khắc hình đất nước, con chẳng tiếc vì do mình mơ ước.
Hy sinh này cho dân được bình yên.
Tấm gương của anh sẽ luôn ngời sáng trong tim.

Những ngày này, phong trào thi đua học tập tấm gương của ba cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã được phát động trong toàn lực lượng.
Tại lễ phát động, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên cũng như công an tỉnh Thái Bình đã bày tỏ sự quyết tâm học tập tấm gương hy sinh dũng cảm của các liệt sĩ.
Tiếp tục trau dồi, nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, ý chí chiến đấu, tinh thần trách nhiệm, không quản ngại khó khăn.
Gian khổ, hy sinh, bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tang lễ của ba liệt sĩ sẽ được cử hành trọng thể vào chiều nay tại nhà tang lễ quốc gia số 5.

Nỗi đau chưa kịp nguôi ngoai thì vào trưa ngày hôm qua, chúng tôi lại mất thêm một đồng đội nữa.
Trong lúc truy đuổi hai đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản, Đại tá Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã bị một đối tượng đạp vào xe máy dẫn đến ngã chấn thương, sau đó hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế hai đối tượng, hiện cả hai cũng bị thương, đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lấp Vò.
Sau sự việc này, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ khám nghiệm và thực hiện các biện pháp điều tra.
Còn tại tỉnh An Giang, 5 đối tượng đánh trọng thương cán bộ công an đã phải nhận hình phạt về tội cố ý gây thương tích.
Phiên tòa sơ thẩm được tổ chức tại Tòa án Nhân dân thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào tối ngày 14 tháng 5, trong lúc điều khiển xe mô tô đến khu vực bờ kè thuộc ấp Vĩnh Lợi 2, xã Châu Phong.
Lê Ngọc Tín nhìn thấy anh Nguyễn Đăng Khoa, cán bộ công an tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô chiều ngược lại.
Cho rằng anh Khoa chạy xe lấn làn đường nên Tín đã đuổi theo và cúp đầu xe anh Khoa.
Trong lúc anh Khoa điện thoại báo công an xã Châu Phong đến giải quyết vụ việc.
Thì Tín đã gọi bốn người khác đến vây đánh anh Khoa gây thương tích nặng rồi bỏ trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 4 tháng tù đến 9 tháng tù giam.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Cục Y tế Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tỉnh Cà Mau và đơn vị chức năng tổ chức tập huấn.
Chuyên đề phòng chống tác hại của thuốc lá và truyền thông về bảo vệ môi trường trong Công an Nhân dân.
Năm 2022 đến các đơn vị, đoàn thanh niên, hội phụ nữ và công an xã phường thị trấn trên địa bàn.
Tham gia lớp tập huấn, các báo cáo viên triển khai 3 chuyên đề về tác hại của thuốc lá đến sức khỏe, môi trường.
Kinh nghiệm triển khai mô hình cơ quan doanh nghiệp không khói thuốc lá.
Và một số điều chú ý trong luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Cũng như những kiến thức pháp luật về bảo vệ môi trường.
Qua đó cũng là những tuyên truyền viên trong công tác phòng chống thuốc lá.
Và bảo vệ môi trường tại đơn vị, địa bàn mình phụ trách.
Sẽ là mối nguy hiểm cho chính bản thân tài xế và những người xung quanh.
Đây được xem là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Tuy nhiên hiện nay vấn đề cấp giấy kiểm tra sức khỏe lái xe còn nhiều bất cập.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước cũng đã triệt phá nhiều đường dây làm giả.
Giấy khám sức khỏe và giấy phép lái xe.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán giấy khám sức khỏe.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc triệu tập làm việc.
Chỉ từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022.
Hai đối tượng đã đặt mua qua mạng dấu tròn.
Các bệnh viện, trung tâm y tế, rồi sau đó làm giả hàng nghìn giấy khám sức khỏe bán cho nhiều người ở trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nhằm thu lời bất chính. Bước đầu vợ chồng tôi.
bán cho nhiều người ở trong và ngoài địa bàn tỉnh vĩnh phúc nhằm thu lời bất chính
Đầu là tải mẫu giấy khám sức khỏe trên mạng về, chúng tôi chỉnh sửa, sửa xong thì in ra xong đóng dấu tên các bác sĩ, dấu tròn, xong rồi viết vào các mục khám lâm sàng, kết luận, ký vào. Còn tại Hà Nội, 5 đường dây, ổ nhóm, đối tượng chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe.
Giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn.
Hoạt động liên tỉnh vừa bị công an Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Để có thể làm giả như thật thế này, các nhóm đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại.
Và dùng mạng xã hội để quảng cáo tìm kiếm khách hàng.
Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm.
Không thông qua ai giới thiệu. Và đến khi em làm được thì em có đi mua máy.

Hàng loạt những vụ tai nạn thảm khốc diễn ra càng cho thấy hệ lụy từ việc làm khống.
Làm giả giấy khám sức khỏe cũng như bằng lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Vâng thưa quý vị, làm giả giấy tờ là vi phạm pháp luật, là nguyên nhân tạo nên sự mất an toàn xã hội.
Khi người có vấn đề về sức khỏe, tâm thần điều khiển phương tiện giao thông.
Trước thực trạng trên, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải, Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường quản lý nhà nước với công tác khám sức khỏe.
Một nội dung đáng chú ý trong văn bản này đó là sẽ siết chặt việc khám, cấp giấy khám sức khỏe cho lái xe.
Tăng cường kiểm tra, ngăn chặn và hạn chế việc cấp giấy khám sức khỏe giả và cấp khống giấy khám sức khỏe.
Vâng thưa ông, khi mà muốn được cấp giấy phép đăng ký lái xe thì chúng ta cần có những tiêu chuẩn nào về sức khỏe ạ?
Tôi nghĩ rằng là Bộ Y tế đã có những cái quy định về những cái tiêu chuẩn sức khỏe đối với người lái xe ô tô và người lái xe mô tô, xe gắn máy.
Rất là tôi cho rằng cái này rất đầy đủ.
Và vấn đề còn lại là vấn đề chúng ta làm thế nào để có thể đảm bảo độ chính xác trong quá trình mà chúng ta chứng nhận sức khỏe cho người lái xe.
Thế thì bây giờ để mà nói cái bệnh tâm thần ấy thì có thể là có những bệnh mà chúng ta trông thấy được.
Và có những cái bệnh chúng ta không trông thấy được.
Và có những cái bệnh nó thể hiện rất rõ ràng.
Nhưng mà có những cái thì nó có lúc thì nó lại không rõ ràng.
Và như vậy bác sĩ trong một thời khắc ngắn mà bắt người ta phải xác minh người đó tâm thần đến cái mức nào thì quả thật là không đủ.
Kể cả có trang thiết bị đo đạc rất chi tiết cũng rất là khó khăn.
Và như vậy thì rõ ràng là trong cái công tác mà để mà chứng nhận sức khỏe hiện nay cho những người lái xe ô tô và lái mô tô gắn máy.
Và chúng ta phải có những cái giải pháp song song để hỗ trợ.
Các quốc gia người ta đều có một cơ sở dữ liệu.
Và cái dữ liệu đó được có một cái bộ máy để chứng nhận là chỉ cần chứng nhận người này nằm ngoài danh sách ấy thôi là được rồi.
Như vậy là người muốn đi học lái xe phải có giấy chứng nhận sức khỏe của bác sĩ bình thường.
Nhưng mà lại phải thêm một cái giấy nữa là không nằm trong cái danh sách đó.
Thì danh sách ví dụ như là người tâm thần hay danh sách người mà.

Thưa ông, một trong những vấn đề bất cập hiện nay đó là về tình trạng mua bán và làm khống giấy khám sức khỏe.
Vậy theo ông, chúng ta cần có những cơ chế hay chính sách nào để quản lý vấn đề này ạ?
Đứng về mặt chúng ta quản lý mua gọi là cái vấn đề mua bán giấy khám sức khỏe thì cũng là cũng hiện tượng cũng thấy có.
Nhưng mà tôi nghĩ trong thời gian gần đây là cái vấn đề đó cũng giảm đi rất nhiều.
Có thể nói công tác quản lý chúng ta khá tốt.
Và tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất là những người chứng nhận sức khỏe đấy.
Phải chịu trách nhiệm về những cái phần khám của mình.
Đấy, vẫn khám mình.
Thế thì nếu mà những cái gì mà không máy móc mà không đo được thì cái đấy cũng phải bỏ, không thể bắt người ta chịu trách nhiệm được.
Thế còn những cái máy móc đo được mà người đó cố tình.
Hoặc là nếu mà một người bác sĩ mà đã biết chắc chắn cái người đến khám đó là người đã mắc bệnh tâm thần mà chúng ta vẫn ký là đạt yêu cầu.
Thì cái đấy là cái lỗi mà chúng ta cố tình, cố tình vi phạm.
vâng thưa ông như ông vừa chia sẻ
Sẻ thì hiện nay các nước cũng đã xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để quản lý về vấn đề này.
Thì hiện nay thì chúng ta cũng đã xây dựng đề án 06 chính phủ số.
Vậy ông kỳ vọng như thế nào về đề án này ạ?
Tôi nghĩ rằng là trước đây chưa có cái kỷ nguyên về kỹ thuật số như này.
Cái công nghệ thông tin chưa phát triển bằng bây giờ thì người ta đã xây dựng cơ sở dữ liệu rồi.
Thì trong cái điều kiện như chúng ta hiện nay thì cái việc mà xây dựng cơ sở dữ liệu này tôi cho rằng là rất là khả thi thôi.
Mà lại kết hợp với lại cái chúng ta đang làm căn cước công dân.
Có gắn chip thì cái đấy là rõ ràng là rất triển khai rất là tốt.
Và nếu chúng ta triển khai cái này càng nhanh càng tốt.
Có thể ngay bước đầu chúng ta không thể nào có thể đầy đủ được tất cả những dữ liệu với độ chính xác.
Ví dụ như có độ 1 vạn người tâm thần mà chúng ta mới được độ một nửa cái số đấy thôi.
Cũng là tốt rồi.
Thế còn bây giờ chúng ta nếu mà chúng ta có điều kiện mà có thể giải quyết được tất cả những người tâm thần đều vào cơ sở dữ liệu.
Hay những người nghiện ma túy cũng nằm trong cơ sở dữ liệu để hỗ trợ cho những cơ quan.
Mà quản lý giấy phép lái xe và cái quản lý sức khỏe thì rất tốt.
Và xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Bộ Công Thương sẽ triển khai đợt tổng kiểm tra giá hàng hóa.
Thông tin mở đầu cụm chính sách đáng chú ý.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Chỉ đạo triển khai đợt tổng kiểm tra chuyên đề đối với các tổ chức cá.
trong phương án

Từ nay cho đến hết năm.
Trong đó triển khai đợt cao điểm kiểm tra, giám sát việc chấp hành pháp luật về giá.
Các biện pháp kê khai, niêm yết giá và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng.
Để tăng giá bất hợp lý từ nay cho đến hết năm 2022.
Tới ngày 2 tháng 8, cơ quan bảo hiểm xã hội đã xác nhận trên 3,1 triệu người lao động.
Để hoàn thiện thủ tục nhận hỗ trợ tiền thuê nhà trọ.
Trong khi thời hạn nhận hồ sơ đề nghị hỗ trợ chỉ còn tới hết ngày 15 tháng 8 này.
Do đó các doanh nghiệp và người lao động chỉ còn thời gian hơn một tuần để thực hiện thủ tục đề nghị hỗ trợ.
Tổng số tiền dự kiến hỗ trợ không vượt quá 6,6 nghìn tỷ đồng từ ngân sách trung ương.
Theo đề xuất của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Địa phương này sẽ xây dựng phố đi bộ và chợ đêm tại khu vực nằm phía thượng nguồn Hồ Xuân Hương.
Với diện tích dự kiến khoảng 121.
Dự án có tổng kinh phí dự kiến là 1.657 tỷ đồng.
Trong đó hơn 1.246 tỷ đồng dành để thực hiện tái định cư, 410 tỷ đồng thực hiện dự án.
Sau khi các thủ tục được chấp thuận ra soát.
Dự án dự kiến thực hiện công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư từ tháng 6 năm 2024 đến tháng 6 năm 2025. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay. Thưa quý vị, báo Kinh tế và Đô thị trong sự kiện mục sự kiện dư luận có bài viết vi phạm an toàn cháy nổ, quản chặt, xử nghiêm. Thông tin thời gian qua, các vụ cháy liên tiếp xảy ra, hàng trăm vụ hỏa hoạn gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố, trong đó yêu cầu các địa phương khẩn trương rà soát, hoàn thành đầy đủ các chỉ tiêu về kiểm tra, tuyên truyền.
Ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhất là việc vận động để 100% các hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Chưa có lối thoát nạn thứ hai phải mở lối thoát nạn thứ.
Theo báo Lao động, sau dịch COVID-19, các bệnh viện tuyến trung ương lại tiếp tục đối mặt với tình trạng quá tải bệnh viện.
Thế nhưng việc giải bài toán lớn này cần một sự đồng bộ.
Chính sách, sự quyết liệt từ người đứng đầu ngành y tế.
Theo ghi nhận của báo Lao động, sau dịch Covid-19, người dân đi khám chữa bệnh tại các bệnh viện rất đông.
Các dịch vụ, các dịch bệnh như là sốt xuất huyết, cúm mùa khiến cho người phải nhập viện điều trị rất đông.
Một số chuyên gia trong lĩnh vực y tế cho hay, các cơ sở y tế tuyến huyện và tuyến xã được xây dựng.
Để khám chữa các bệnh thông thường, tuyến tỉnh tập trung chữa các bệnh nặng.
Và tuyến trung ương tập trung điều trị cho các bệnh hiểm nghèo.
Chuyên gia nhấn mạnh, đáng lẽ tuyến trung ương về lý thuyết chỉ điều trị cho các bệnh hiểm nghèo.
Nhưng bây giờ vì cho thông tuyến nên ngay cả các bệnh viện đáng lẽ điều trị ở tuyến huyện.
Đến xã giống như là mô hình tháp, số lượng người cần chữa bệnh thông thường rất nhiều.
Nhưng rồi lại đẩy hết lên tuyến trên.
Tại sao đơn vị khai thác đường cao tốc đề nghị chủ xe duy trì số dư tài khoản, nạp tiền vào tài khoản thu phí có bị tính phí?
Các thắc mắc trên được thảo luận.
Tại cuộc họp kiểm điểm về thu phí tự động ETC vào chiều ngày 4 tháng 8.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Tại cuộc họp do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức, ông Nguyễn Văn Nhi, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam EVC lý giải.
Việc EVC đề nghị chủ xe cần duy trì số dư tối thiểu bằng 50% tiền phí chặng dài nhất của xe loại 1 trên các tuyến cao tốc.
Là phương án tạm thời nhằm đảm bảo nguyên tắc xe phải duy trì số dư tài khoản.
Vào cao tốc. Với ý kiến nếu trả phí sau sẽ giải quyết được hầu hết các tình huống trên.
Các nhà cung cấp ETC cho rằng nhà nước cần xây dựng hành lang pháp lý để áp dụng trong giai đoạn 2 của lộ trình ETC.
Cũng theo báo Kinh tế và Đô thị, xăng, dầu tăng liên tục từ đầu năm khiến cho hàng hóa dịch vụ té nước theo mưa.
Tăng giá xăng và.
tuy nhiên hơn một tháng nay

4 lần liên tiếp điều chỉnh giảm sâu, tương đương giảm khoảng hơn 7.000 đồng mỗi lít xăng.
Nhưng hàng hóa dịch vụ thiết yếu vẫn chưa chịu nhúc nhích.
Theo thông tin, trong bối cảnh áp lực lạm phát lớn từ nay đến cuối năm.
Ngày 31 tháng 7, Chính phủ đã có công điện số 679 về tăng cường các biện pháp quản lý điều hành giá.
Theo đó yêu cầu Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố kiểm tra việc kê khai, niêm yết giá hàng hóa, dịch vụ.
Và xử lý nghiêm hành vi lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Tuy nhiên đến nay, giá hàng hóa tại các địa phương chưa có động thái giảm sau chỉ đạo của Thủ tướng.
Để sớm ổn định thị trường hàng hóa dịch vụ.
Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương cần khẩn trương vào cuộc.